Đây là kỳ họp cuối năm, Quốc hội tiếp tục dành thời gian cho công tác xây dựng pháp luật.
Thảo luận về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười chín.
Cũng như phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Đồng thời xem xét và quyết định nhiều nội dung quan trọng liên quan đến sự phát triển của đất nước.
Dự kiến kỳ họp lần này sẽ diễn ra trong 28 ngày làm việc.
Để tập trung xem xét và thông qua 12 dự án luật, 4 dự thảo nghị quyết.
Và cho ý kiến về 9 dự án luật khác.
Trong khi đó, trên báo Lao động có bài.
Cử tri kỳ vọng tiếp tục quyết liệt đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Theo đó, cử tri nhân dân cả nước bày tỏ mong muốn là tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Hoạt động của Quốc hội sẽ tiếp tục có nhiều đổi mới, cải tiến, nhìn thẳng vào các vấn đề.
Và giải quyết thấu đáo các vấn đề liên quan trực tiếp đến đời sống dân sinh.
Đồng thời, cử tri hy vọng là cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng và chống chạy chức chạy quyền.
Tiếp tục được thực hiện một cách quyết liệt và mạnh mẽ.
Tổng thư ký Quốc hội, chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho biết.
Tính đến điểm mới của kỳ họp lần này sẽ là kéo dài thêm 3 ngày.
Để tăng thời gian cho các đại biểu hỏi và các bộ trưởng trả lời.
Trong khi đó, liên quan đến vụ chìm tàu trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Khẩn cấp hút 150 tấn dầu ra khỏi tàu.
Đây là thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Ghi nhận tại hiện trường sáng ngày 20 tháng 10, nhiều container trôi về phía thượng nguồn.
Cách vị trí tàu chìm khoảng 1 km, giạt vào hai bên bờ sông.
Tại khu vực tai nạn thì tàu chìm gần hết, chắn ngang lòng sông lòng tàu.
Xung quanh tàu thì nhiều váng dầu trôi trên mặt sông.
Báo cáo về tình hình khắc phục sự cố, ông Nguyễn Xuân Sang, Cục trưởng Cục Hàng hải Việt Nam cho biết.
Hiện đã có hai lớp phao quanh khu vực tàu chìm để ngăn ngừa sự cố tràn dầu.
Và hiện tượng dầu rò rỉ rất ít và đã được thu gom toàn bộ, chưa thấy rò rỉ trở lại.
Thợ lặn đang kiểm tra các kết dầu để sẵn sàng cho các phương án hút toàn bộ dầu lên.
Và các cơ quan chức năng thì đang tính tới tất cả các nguy cơ để sẵn sàng ứng phó.
Thưa quý vị, cả nước có gần 40.000 xe ô tô công.
Với chi phí bình quân là hơn 300 triệu đồng một xe một năm.
Như vậy, ngân sách nhà nước phải chi hơn 12.000 tỷ đồng để nuôi xe công mỗi năm.
Và số tiền này thì tương đương thu ngân sách trong vòng một năm của nhiều địa phương.
Gồm Lai Châu, Điện Biên, Yên Bái, Bắc Cạn, Hà Giang cộng lại.
Và chưa kể đến số tiền hàng chục nghìn tỷ đồng để sắm số lượng xe công.
Lạm dụng xe công là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Tiền Phong số ra ngày hôm nay.
Theo bài viết, thì Kiểm toán nhà nước chỉ đích danh hàng loạt bộ ngành địa phương.
Sử dụng xe công vượt tiêu chuẩn, thanh lý khi chưa đủ điều kiện.
Tuy nhiên đã gần hết năm 2019, các bộ ngành địa phương vẫn loay hoay chưa sắp xếp.
Và khắc phục xong tình trạng này theo quy định của Chính phủ và Bộ Tài chính.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 15.
Những ngày này có lẽ nhiều người dân thủ đô vẫn chưa hết hoang mang.
Bởi sự cố nước của nhà máy nước sạch sông Đà bị nhiễm bẩn.
Tiếp tục thông tin về vấn đề này, phóng viên báo Sài Gòn, báo Giao thông số ra ngày hôm nay có bài.
Tận thấy nguồn nước ô nhiễm nhà máy nước sạch sông Đà.
Hồ Đầm Bài nằm trên địa bàn huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Được sử dụng làm bể sơ lắng cho nhà máy nước sạch sông Đà.
Cung cấp nước sinh hoạt cho hàng triệu người dân thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên báo Giao thông.
Thì đoạn kênh hở dẫn nước mặt từ sông Đà đến trạm bơm và hồ Đầm Bài.
Thì dài khoảng 3,5 km, hoàn toàn là không được bảo vệ.
Lòng kênh đổ bê tông bám đầy bùn đất và cách vài trăm mét thì có một cầu bắc ngang.
Không có người kiểm soát, người dân thì tận dụng nhốt thả châu bò gia súc phóng uế.
Vô tội vạ xuống dòng nước đi vào trạm bơm.
Và mặt hồ thì nổi nhiều váng rác, chai nhựa của người dân bẫy tôm.
Xung quanh lại không có gì che chắn hàng rào ngoài dây thép gai mắc đơn sơ và thưa thớt.
Thưa quý vị, trong khi người nông dân ở Tây Nguyên vẫn tự bơi để tìm đầu ra cho nông sản.
Thì vai trò của cơ quan quản lý nhà nước trong công tác quy hoạch, định hướng phát triển thị trường.
Vẫn chưa thể hiện rõ nét.
Chưa hết cảnh lao đao vì tiêu rớt giá là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Thời Nay.
Theo bài viết, thì khoảng 5 năm về trước, giá hồ tiêu được đẩy lên cao hơn 200.000 đồng một kg.
Người trồng tiêu ở Tây Nguyên vui mừng khôn xiết.
Ở Đắk Nông thì nhiều làng quê sau một vụ mùa đã hóa thành làng tỷ phú.
Và mặc cho lời cảnh báo của chính quyền thì nhiều người dân ở các huyện như là Đắc Song, Tuy Đức, Đắc Minh.
Đã đổ xô đốn hạ sầu riêng, cà phê để trồng hồ tiêu với mộng là đổi đời.
Người người trồng tiêu, nhà nhà trồng tiêu, rồi để bây giờ nhận được trái đắng khi giá tiêu xuống thấp kỷ lục.
Thưa quý vị, tái sử dụng đơn thuốc, hiểm họa khôn lường.
Đây là cảnh báo của tác giả bài viết được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Đơn thuốc do bác sĩ kê chỉ có giá trị một lần tại thời điểm người bệnh được khám, chẩn đoán bệnh.
Thế nhưng không ít bệnh nhân lại sử dụng đơn thuốc đó cho bản thân ở những lần mắc bệnh kế tiếp.
Và thậm chí là tình trạng đơn thuốc của người này cho người khác mượn.
Thay vì đi khám bệnh để được bác sĩ chẩn đoán và chỉ định thuốc thì cũng diễn ra phổ biến.
Trên thực tế thì sự thiếu hiểu biết này đã gây ra nhiều hậu quả đáng tiếc.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.